Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư khen Cục Cảnh sát Giao thông và cán bộ chiến sĩ lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc.
Trong thư, Thủ tướng nêu rõ thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp.
Thực hiện tốt chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Góp phần làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông và trật tự xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, ùn tắc giao thông ở các thành phố lớn từng bước được khắc phục.
Đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn cho các sự kiện kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
74 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương kết quả, thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong suốt những năm qua. Thành tích này thể hiện trách nhiệm, quyết tâm cao của các đồng chí trong việc thực hiện kết luận số 45 KLTVK ngày 1 tháng 2 năm 2019.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 NQCP ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn.